Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, thiên tai trong 7 tháng đầu năm 2018 đã làm 78 người thiệt mạng và mất tích.
Người bị thương, hơn 740 ngôi nhà bị sập đổ và cuốn trôi, 18,1 nghìn ngôi nhà bị ngập nước, sạt lở, hư hỏng và tốc mái.
Ha lúa và hoa màu bị hư hỏng, tổng giá trị thiệt hại ước tính khoảng 1.468 tỷ đồng.
Đáng chú ý là cơn bão số 3 đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Theo ước tính sơ bộ, bão số 3 làm 34 người chết và người mất tích, 26 người bị thương, hơn 7,2 nghìn ngôi nhà bị sập đổ và ngập nước.
5,2 nghìn ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp, 96,4 nghìn hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, 6,5 nghìn con gia súc và 115 nghìn con gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Hai hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Nhiều tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Trong đó Yên Bái là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do cơn bão số 3 với gần 17 người chết và mất tích, 18 người bị thương.
Ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, gần 1.000 ngôi nhà bị hư hỏng và di rời khẩn cấp, 1,1 nghìn hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Gần 4.000 con gia súc gia cầm bị chết và cuốn trôi, hơn 350 hectare nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.